Mỗi server đáp ứng yêu cầu lưu trữ đồng thời 500 kênh, có khả năng mở rộng lên tới 5.000 kênh.
Các hình ảnh lưu trữ các camera đáp ứng trong vòng 30 ngày.
Thời gian thực hiện dự án được chia làm hai giai đoạn.
Trong đó, giai đoạn 1 triển khai lắp đặt trên địa bàn quận Hải Châu dự kiến vào quý 4 năm 2020.
Và giai đoạn 2 triển khai trên địa bàn các quận huyện còn lại dự kiến cuối năm 2016, đầu năm 2017.
Ngày 11 tháng 10 tại Singapore đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng các quốc gia Đông Nam Á ASEAN về an ninh mạng.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Singapore Yaacob Ibrahim nhấn mạnh.
An ninh mạng là vấn đề sống còn hiện nay của mỗi quốc gia nhằm đảm bảo an toàn mạng lưới cơ sở hạ tầng.
Cũng như là nền tảng để phát triển kinh tế xã hội.
Vấn đề này không chỉ đòi hỏi sự nỗ lực của mỗi nước mà còn cần phải có sự liên kết.
Hợp tác chặt chẽ trong việc chia sẻ thông tin và trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực an ninh mạng.
Tổng thư ký ASEAN Lê Lương Minh ghi nhận những ý kiến đóng góp của các quốc gia.
Đồng thời khẳng định sẽ duy trì các diễn đàn đối thoại thường xuyên ở cấp khu vực.
Cũng như với các đối tác về vấn đề an ninh mạng.
Ngày 10 tháng 10, Facebook đã chính thức ra mắt mạng xã hội dành cho giới văn phòng mang tên Facebook Workplace.
Sản phẩm mới này giống với mạng xã hội Facebook nhưng lại tập trung vào việc kết nối những người dùng với mạng lưới đồng nghiệp tại công sở.
Workplace được phát triển tách biệt với mạng Facebook thông thường và để tương thích tốt hơn với môi trường doanh nghiệp.
Workplace hỗ trợ thêm chức năng dùng tài khoản email công ty để đăng nhập.
Hãng cũng ra mắt ứng dụng tin nhắn WorkChat riêng cho thiết bị Android và iOS thay vì dùng chung Facebook Messenger.
Bên cạnh đó, Workplace còn có tính năng Multi Company Group, kết nối nhiều công ty với nhau.
Để nhân viên từ các công ty khác nhau có thể cùng nhau làm việc.
Hiện có hơn 1.000 doanh nghiệp tham gia sử dụng Workplace trong giai đoạn thử nghiệm miễn phí.
Năm quốc gia có cường độ sử dụng Workplace cao nhất hiện nay là Anh, Pháp, Ấn Độ, Na Uy và Mỹ.
Mới đây thì tập đoàn điện tử Hàn Quốc Samsung đã thông báo chính thức về việc ngừng sản xuất.
Ngừng bán và đổi dòng điện thoại thông minh thế hệ mới Galaxy Note 7.
Samsung đồng thời khuyến cáo người tiêu dùng ngừng sử dụng sản phẩm này ngay lập tức vì lý do an toàn.
Tuyên bố được coi như là khai tử dòng điện thoại thông minh mới của Samsung.
Được đưa ra ngay sau khi Ủy ban Bảo vệ An toàn người tiêu dùng Mỹ cảnh báo về các trường hợp cháy nổ.
Ngay cả với những chiếc điện thoại Galaxy Note 7 đã được đổi.
Thông báo này được chính nhà sản xuất Samsung tại Hàn Quốc phát đi và được hãng tin Yonhap trích dẫn lại.
Samsung cũng khuyến cáo người sử dụng tắt nguồn và ngừng sử dụng các thiết bị điện thoại này ngay lập tức.
Galaxy Note 7 được xem là phiên bản hot nhất trên thị trường và chính thức có mặt tại các cửa hàng trong tháng 8.
Tuy nhiên, chỉ ít ngày sau khi sử dụng, một số người dùng thông báo rằng điện thoại của họ tự phát nổ.
Phía Samsung sau đó kết luận là do pin bị lỗi, làm nóng máy dẫn tới tình trạng cháy nổ.
Được biết, những nhà máy Samsung tại Việt Nam trực tiếp sản xuất Galaxy Note 7 ra toàn cầu.
Cũng sẽ dừng sản xuất phiên bản Note 7 mới.
Hiện nay thế giới đang phải đối mặt với rất nhiều vấn đề, đặc biệt là ô nhiễm môi trường.
Tất cả các nước trên thế giới đều thể hiện mong muốn phát triển.
Kinh tế đi đôi với việc bảo vệ hệ sinh thái.
Xu hướng phát triển thành phố thông minh đã trở thành mục tiêu của rất nhiều quốc gia trên thế giới.
Và Việt Nam cũng không nằm ngoài xu thế đó.
Dựa trên thống kê của Quỹ dân số Thế giới, con người sẽ sống chủ yếu ở khu vực đô thị.
Hiện nay hơn nửa dân số trái đất đã là dân thành phố.
Theo dự đoán, đến năm 2050, con số này sẽ tăng lên tối thiểu là 70%.
Khu vực thành phố cũng là nơi tiêu thụ phần lớn năng lượng toàn cầu và thải ra nhiều khí nhà kính nhất.
Nên việc tạo lập một môi trường sống lành mạnh cho con người là một quá trình tất yếu.
Các chuyên gia trong mọi lĩnh vực trên toàn cầu đã nhận ra thực trạng đó.
Và đang đưa ra rất nhiều giải pháp cho các vấn đề liên quan đến quá trình đô thị hóa.
Thành phố thông minh được ra đời như là một giải pháp hoàn hảo nhất để giải quyết tất cả các vấn đề đó.
Thành phố cảng Santander của Tây Ban Nha là một trong những hình mẫu thành phố thông minh mà chính phủ nhiều nước đang theo đuổi.
Tại thành phố Santander, công nghệ hiện đại được áp dụng phổ biến trong cuộc sống thường nhật như ứng dụng thực tế ảo giúp chỉ đường.
Hệ thống thùng rác báo hiệu khi đầy, thời gian biểu chính xác của xe buýt.
Sau 7 năm ra đời dự án thành phố thông minh, khoảng 20.000 bộ cảm biến được lắp đặt trên khắp Santander.
Ý tưởng của người dân cũng liên tục được ghi nhận để tìm cách biến thành phố này trở nên thông minh hơn nữa.
Trong tương lai gần, mô hình đèn đường thông minh tự động tắt khi không có người qua lại cũng sẽ được áp dụng để tiết kiệm điện tối đa.
Không chỉ vậy, những ý tưởng thông minh sẽ không dừng lại ở đây vì thành phố Santander luôn chào đón những điều mới mẻ.
Người dân có nhiều ý tưởng, họ đề xuất hay thậm chí phát triển ý tưởng.
Chúng tôi đem tới cho họ cơ hội được chứng kiến những ý tưởng trở thành hiện thực.
Các nhà nghiên cứu cần có thêm những ứng dụng để bất kỳ ai cũng có thể sử dụng được.
Nhiều người lớn tuổi chưa biết nhiều tới ứng dụng này, dù họ là những người đi xe buýt nhiều nhất.
Việt Nam cũng không nằm ngoài xu thế phát triển của các quốc gia trên thế giới.
Việt Nam xác định công nghệ thông tin là nền tảng cốt lõi giúp nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Và là cơ sở để hướng tới xây dựng mô hình thành phố thông minh.
Trong diễn đàn cấp cao công nghệ thông tin truyền thông Việt Nam 2016, Việt Nam ICT Summit 2016.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã chỉ rõ những mục tiêu cần đạt được trong thời gian tới.
Trong đó có mục tiêu xây dựng thành phố thông minh để Việt Nam sớm trở thành một quốc gia thông minh. Từng bước xây dựng phát triển thành phố thông minh, đi đầu các đô thị lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ, Bình Dương, vân vân, giải quyết những bức xúc xã hội về giáo.
Thành phố Hồ Chí Minh, một trong những đô thị lớn của cả nước.
Cũng đang triển khai thực hiện các mục tiêu để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh đầu tiên của cả nước.
Ủy ban nhân dân thành phố đã thành lập ban điều hành và có kế hoạch khảo sát, xây dựng đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Trở thành đô thị thông minh từ nay đến năm hai nghìn ba mươi.
Thành phố Hồ Chí Minh đã về mặt tổ chức đó thì sau khi có chủ trương của Ban Thường vụ Thành ủy.
Thì Ủy ban thành phố đã thành lập cái ban điều hành và có kế hoạch từ đây đến cuối năm.
Tức là cụ thể là kế hoạch khảo sát và xây dựng cái đề án xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh.
Từ đây đến năm 2025 và xa hơn nữa.
Bởi vì chúng tôi xác định rằng thì xây dựng cái đề án này đó là nó gần như một đề tài khoa học.
Và nó xác định được những mục tiêu.
Nhiệm vụ và lộ trình cụ thể của từng việc nên nó cần phải có sự tham gia góp ý của nhiều tổ chức.
Để chúng tôi xây dựng cái nội dung này nó thật sự có chất lượng.
Sẽ có nhiều vấn đề, ví dụ như về làm thế nào đảm bảo theo đúng quy định nhà nước.
Cũng như là cũng phải triển khai nhiều vấn đề nó đồng bộ về hạ tầng công nghệ thông tin.
Cũng như là thực hiện những giải pháp công nghệ nó hiệu quả và nó đồng bộ.
Hà Nội là địa phương đầu tiên trong cả nước thực hiện việc rút ngắn thời gian giải quyết.
Thủ tục hành chính thành lập mới doanh nghiệp nhờ ứng dụng công nghệ thông tin.
Và cơ chế một cửa liên thông.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, phát triển công nghệ thông tin có vai trò quan trọng.
Trong xây dựng và phát triển thủ đô, góp phần làm thay đổi phương thức chỉ đạo.
Điều hành, đẩy mạnh cải cách hành chính trong cơ quan nhà nước.
Cải thiện năng lực cạnh tranh của kinh tế thủ đô.
Từng bước tạo dựng nền tảng xây dựng chính quyền điện tử.
Thành phố Hà Nội quyết tâm sẽ xây dựng chính quyền điện tử đồng bộ.
Tập trung, dùng chung và thống nhất trên một nền tảng hiện đại.
Chia sẻ, liên thông kết nối để hướng tới một chính quyền thân thiện.
Làm tăng sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Đây cũng là nền tảng ban đầu để Hà Nội phấn đấu xây dựng mô hình thành phố thông minh.
Thành phố thông minh như xây dựng y tế thông minh, giao thông thông minh và học và giáo dục thông minh. Thế còn việc.

Phủ trong việc triển khai các giải pháp xây dựng thành phố thông minh, công ty.
tập trung dùng chung và thống nhất trên một nền tảng hiện đại
chia sẻ liên thông kết nối với người dân và doanh nghiệp
tại sao hạ tầng của hà nội hạ tầng của hà nội cũng rất là phải đi đầu trong quốc gia khu vực
tại sao hạ tầng của hà nội quyết tâm sẽ xây dựng chính quyền điện tử đồng bộ
Hạ tầng giao thông những năm trở lại đây của Việt Nam đã có những thay đổi vượt trội.
Công ty FPT đang hợp tác với Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia triển khai các ứng dụng công nghệ thông tin giúp giảm tình trạng ùn tắc và tai nạn giao thông.
Khai thác tối đa hạ tầng giao thông hiện có.
Hệ thống giám sát lưu lượng giao thông đã được triển khai thí điểm tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Hệ thống giám sát và xử lý vi phạm bằng hình ảnh được triển khai thí điểm trên tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Hệ thống đèn tín hiệu thông minh, hệ thống đèn thu phí không dừng đang trong quá trình đưa vào áp dụng thực tế cùng nhiều giải pháp khác.
Hiện tại thì FPT đã đầu tư rất nhiều năm vào trong ba cái lĩnh vực chính.
Một là về chính quyền điện tử, hai là giao thông thông minh và ba là y tế thông minh.
Và hiện tại chúng tôi đã ra gọi là cái thế hệ thứ hai cho cái bộ giải pháp này.
Thì trước đây khoảng 5 năm trước thì.
Người ta hay nói về.
Chính quyền điện tử.
Còn bây giờ người ta sẽ nói về gọi là.
Chính quyền kỹ thuật số.
Trong đó đặt.
Cái gọi là.
Vai trò tương tác với người dân.
Qua các cái kênh điện tử.
Ví dụ như qua mạng xã hội.
Ví dụ như qua điện thoại di động.
Ví dụ như qua những cái phỏng vấn trực tuyến.
Để có thể mà.
Nhận được cái phản hồi của người dân.
Nhận được cái góp ý của người dân và có những cái phản hồi mà kịp thời nhất.
Hoặc là trong lĩnh vực giao thông.
Thì chúng tôi bắt đầu đưa.
Những công nghệ về IoT.
Là những cái công nghệ mới nhất trên thế giới.
Và ứng dụng trong giao thông thông minh.
Để giúp có thể thu thập.
Được các cái thông tin.
Một cách kịp thời.
Trong lĩnh vực y tế thì chúng tôi đưa những công nghệ.
Liên quan đến tương tác giọng nói để giúp bác sĩ có thể.
Tăng được năng suất.
Những cái chức năng mà.
Bác sĩ dùng nhiều nhất.
thì hoàn toàn có thể giao tiếp bằng giọng nói
Thì đấy là những cái mà gọi là điểm nổi bật.
Mà chúng tôi đã cung cấp trong cái thế hệ thứ hai.
Sản phẩm giải pháp của mình.
Để hoàn thành các mục tiêu xây dựng.
Thành phố thông minh.
Còn rất nhiều việc phải làm.
Và còn rất nhiều khó khăn.
Mỗi thành phố cần đặt rõ mục tiêu.
Định hướng phát triển của riêng mình.
Những đô thị lớn như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Cần phải trở thành những đô thị tiên phong trong việc xây dựng thành phố thông minh.
Bên cạnh đó.
Việc thống nhất nhận thức.
Thống nhất cấu trúc hệ thống.
Các chuẩn trao đổi thông tin.
Là những việc cần phải triển khai sớm.
Để Việt Nam.
Không chỉ có những thành phố thông minh.
Mà còn trở thành một quốc gia thông minh.
Tiếp nối các hoạt động hỗ trợ thúc đẩy các hệ sinh thái khởi nghiệp.
Tạo ra một sân chơi giao lưu giữa các start up Việt Nam và quốc tế.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra triển lãm và hội nghị khởi nghiệp thường niên.
H Fair lần thứ tư.
Sự kiện có sự tham gia của gần 130 doanh nghiệp khởi nghiệp trên nhiều lĩnh vực.
Và trên 100 nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Các doanh nghiệp đã mang đến nhiều sản phẩm và dịch vụ mới mang tính sáng tạo cao.
Trong đó có hơn 80% là đơn vị phát triển sản phẩm trên nền tảng công nghệ.
Từ ứng dụng trên điện thoại đến website, tích hợp những xu hướng công nghệ mới nhất.
Làm thế nào để những công ty khởi nghiệp tại Việt Nam.
Có thể vươn ra thị trường quốc tế, đấy là mục tiêu quan trọng nhất của chương trình.
không chỉ đơn giản là chúng ta đang hoạt động và làm việc tại việt nam mà chúng ta còn phải vươn ra thị trường quốc tế nữa
Thông qua cái ngày hội này mình cũng.
Có dịp mình nhìn lại.
Có những cái đối tác.
Những đối thủ như thế nào để mình từ đó mình có thể mà kết nối hoặc là mình có những cái chính sách.
Có những cái chiến lược trong cái kinh doanh mà mình tránh đi những cái đó thì.
Nó sẽ biết là mình sẽ tập hợp, mình sẽ gom lại được những cái.
Thế mạnh nào mà mình cần phát triển và mình có thể là thâm nhập được vào trong cái thị trường thế giới.
Tại sự kiện lần này.
Các start up không chỉ có cơ hội để kết nối với cộng đồng khởi nghiệp trong và ngoài nước.
Để mở rộng thị trường khởi nghiệp.
Mà còn được tư vấn để xây dựng và phát triển thương hiệu.
Tìm kiếm các nhà đầu tư tiềm năng cho các dự án khởi nghiệp của mình.
Còn là chuỗi hội thảo với nội dung.
Xoay quanh những kinh nghiệm phát triển, điều hành.
Quản lý sáng tạo khởi nghiệp trong các ngành công nghệ thông tin.
Tự động hóa.
Internet kết nối vạn vật và khởi nghiệp xã hội.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi đến đây xin được tạm dừng.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.